Ngày 12 tháng 4, Công an quận 1 đã chuyển hồ sơ vụ án hai bé gái bị bắt cóc ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để điều tra theo thẩm quyền.
Động thái này diễn ra sau khi công an quận 1 khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
Quê ở Tiền Giang, về tội sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm sẽ là đơn vị thụ lý tiếp vụ án này.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 4, công an phường Bến Nghé, quận 1 tiếp nhận tin từ chị Nguyễn Thị Chi.
Sinh năm 1997 ở phường Tân Hưng, quận 7, về việc bị thất lạc hai con là cháu NKTM 7 tuổi và cháu LHTL 3 tuổi.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1 từ tối ngày 3 tháng 4.
Chị Chi đã đi tìm và liên hệ nhiều nơi nhưng không thấy con.
Trước tình hình trên, lãnh đạo Bộ Công an và Thường trực Thành ủy Tp hcm.
Đã chỉ đạo các đơn vị tung quân vào cuộc tìm kiếm.
Với nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an xác định khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Có một phụ nữ lợi dụng lúc hai cháu bé không có người trông coi đã tiếp cận, dẫn dụ đi theo từ quận 1 sang quận 8.
Người này sau đó đặt xe taxi công nghệ đưa nạn nhân về trung cư Sài Gòn Pearl, phường 22, quận Bình Thạnh.
Lực lượng cảnh sát hình sự cùng công an quận 1, công an quận Bình Thạnh phát hiện Huỳnh Thị Nhật Vi.
Đang khống chế hai con của chị Nguyễn Thị Chi tại một căn hộ ở tháp Ruby, trung cư Sài Gòn Pearl.
Lúc này hai bé vẫn khỏe mạnh.
Cảnh sát sau đó đã làm thủ tục bàn giao các cháu cho gia đình chăm sóc.
Qua điều tra, cơ quan chức năng bước đầu xác định Vi quen một người đàn ông ở nước ngoài và được anh ta tru cấp tiền.
Ngoài ra, người này còn yêu cầu Vi tìm mấy bé gái để quay clip khiêu dâm.
Sau khi nhắm đến hai bé gái ở phố đi bộ Nguyễn Huệ, Vi thuê căn hộ cao cấp tại trung cư Sài Gòn Pearl.
với giá 18 triệu đồng một tháng từ ngày 3 tháng 4.
Tối hôm đó, bị can đến phố đi bộ Nguyễn Huệ dẫn dụ hai bé về trung cư trên và thực hiện hành vi đê hèn.
Rồi gửi cho bạn trai.
Kiểm tra điện thoại của bị can, cơ quan chức năng tìm thấy nhiều hình ảnh, clip nhạy cảm của các nạn nhân.
Liên quan đến vụ án người phụ nữ bắt cóc hai bé gái để quay clip khiêu dâm.
Luật sư cho rằng ngoài xem xét các tội danh của người phụ nữ.
Cũng cần phải xem xét vai trò của người đàn ông ngoại quốc được đối tượng đã nêu ra.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Đinh Thị Nguyên, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Đại Đông Á.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định.
Bắt cóc trẻ em là nỗi ám ảnh không chỉ đối với trẻ em mà với cả người lớn.
Bởi hành vi bắt cóc trẻ em chỉ là khởi đầu cho những chuỗi tội ác, bất hạnh có thể diễn ra ngay sau đó.
Nên hành vi này cần được ngăn chặn và xử lý nghiêm minh.
Luật sư Nghiên viện dẫn, luật trẻ em quy định trẻ em là người dưới 16 tuổi.
Nghiêm cấm các hành vi bỏ rơi, bỏ mặc, mua bán, bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em.
Hành vi bắt cóc, đánh tráo, chiếm đoạt trẻ em là những hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến các quyền cơ bản của trẻ em, tiêm ẩn nhiều hệ lụy tiêu cực cho xã hội.
Tạo ra bi kịch buồn đau cho cha mẹ trẻ em.
Bởi vậy, người thực hiện hành vi bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo đó, người thực hiện hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội.
Chiếm đoạt người dưới 16 tuổi theo quy định tại Điều 153 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với khung hình phạt từ 3 năm đến 7 năm tù.
Trường hợp hành vi được xác định là có tổ chức đối với từ hai người trở lên, phạm tội hai lần trở lên.
Mức hình phạt có thể từ 5 năm đến 10 năm tù.
Nếu hành vi được xác định là có tính chất chuyên nghiệp hoặc tái phạm nguy hiểm thì có thể lên tới 15 năm tù.
Còn theo luật sư Nguyễn Phương Tuyến, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Tại điều 147 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Hình phạt đối với tội sử dụng người dưới 16 tuổi và mục đích khiêu dâm được quy định như sau.
Người nào đủ 18 tuổi trở lên.
Mà lôi kéo, rụ rỗ, ép buộc người dưới 16 tuổi trình diễn khiêu dâm.
Hoặc trực tiếp chứng kiến sự việc diễn ra khiêu dâm dưới mọi hình thức.
Thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong những nhóm đối tượng có tổ chức hai lần trở lên.
Đối với hai người trở lên, đối với người mà phạm tội có trách nhiệm chăm sóc.
Giáo dục chữa bệnh có mục đích thương mại thì phạt tù từ 3 năm đến 7 năm tù.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp gây dối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương của cơ thể là 61% trở lên.
Làm cho nạn nhân tự sát thì sẽ bị phạt tù từ 7 năm đến 12 năm tù.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm những công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Cũng theo luật sư Nguyễn Phương Tuyến.
Ngoài ra, cần phải làm rõ trách nhiệm pháp lý của người đàn ông nước ngoài.
Theo luật sư, cần phải xác định rõ vấn đề của nhân vật này.
Đó là người đàn ông đó hiện có ở Việt Nam hay không.
Vai trò của người đàn ông trong vụ án là gì?
Sự việc liên quan đến hai bé gái bị bắt cóc tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ.
quận 1 tp hcm gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Mặc dù cơ quan chức năng đã kịp thời bắt giữ hung thủ và giải cứu thành công hai em nhỏ.
Song đây cũng là một tín hiệu cảnh báo.
Đặc biệt, đối với những bậc phụ huynh cần phải lưu ý để bảo vệ trẻ em ở nơi đông người.
Thời gian qua trên cả nước cũng liên tiếp xảy ra các vụ bắt cóc trẻ em.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi, táo tận hơn.
Mục đích của bọn bắt cóc rất đa dạng, bao gồm đòi tiền chuộc, xâm hại tình dục, bóc lột sức lao động.
Các chuyên gia cho rằng nguy hiểm luôn rình rập ở trẻ em ở bất cứ đâu, bất cứ lúc nào.
Sau vụ việc hai cháu bé ở tp hcm, một lần nữa tiếng chuông cảnh tình đối với các bậc cha mẹ.
Người giám sát trẻ lại được gióng lên.
Tình trạng bắt cóc trẻ em không chỉ xảy ra với gia đình có điều kiện kinh tế khá giả.
Nhằm đòi tiền chuộc mà với mọi đối tượng trẻ em để phục vụ mục đích xấu của kẻ vi phạm pháp luật.
Cách đây chưa đầy một năm, vào hồi tháng 8 năm 2023, tại quận Long Biên, Hà Nội.
Người dân còn chưa hết sợ hãi trước vụ bắt cóc trẻ 7 tuổi nhằm mục đích đòi tiền chuộc 15 tỷ đồng.
Tuy nhiên, chỉ hơn một tháng sau, tại huyện Gia Lâm, Hà Nội lại xảy ra vụ việc.
Người giúp việc bắt cóc con chủ nhà 12 tuổi rồi giết chết.
Nếu vụ án ở trẻ 7 tuổi, kẻ bắt cóc là người lạ mặt.
Có sự chuẩn bị rõ ràng khi lắp biển số ô tô giả, chuẩn bị nhiều sim điện thoại để đánh lạc hướng công an.
Thì ở vụ bé gái 2 tuổi, đối tượng phạm tội chính là người thân thiết với bé, khiến gia đình không đề phòng.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Trước những tình huống trẻ bị bắt cóc, dù với mục đích gì thì đầu tiên gia đình phải hết sức bình tĩnh.
Bởi chỉ có một hành vi làm cho đối tượng sợ hãi là có thể khiến cho trẻ gặp nguy hiểm.
Những đối tượng bắt cóc trẻ em rất manh động, côn đồ, có khi chỉ cần một tiếng quát.
Một tiếng hô hoặc nạn nhân khóc hét lên hay vùng vẫy bỏ chạy cũng có thể làm đối tượng mất kiểm soát.
Vấn đề thứ hai là trong quá trình bắt giữ nạn nhân để đòi tiền chuộc.
Đối tượng sẽ thực hiện hành vi xâm phạm đến sức khỏe, tính mạng của nạn nhân.
Để cho người thân sợ hãi mà phải đưa tiền, luật sư Cường phân tích.
Trong xã hội hiện đại, đặc biệt là các đô thị lớn ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhu cầu giúp việc là rất lớn, nhiều gia đình tin tưởng mà cho cả tài sản, con cái cho người làm trông giữ.
Một số người thuê giúp việc nhưng không qua công ty cung cấp dịch vụ mà chỉ giới thiệu.
Truyền tay nhau, không biết rõ ràng về hoàn cảnh, lai lịch của người đó.
Điều này dễ dẫn tới hệ lụy xấu.
Bởi nếu một người không được đào tạo, sức khỏe tâm thần không tốt, hoàn toàn có thể ảnh hưởng đến trẻ.
Khi giao con cho ai thì người đó phải thực sự có đạo đức, đáng tin tưởng.
Đặc biệt, các gia đình cũng cần phải nâng cao cảnh giác vì thực tế hiện nay.
Nhiều người bình thường rất tốt, bỗng dưng lâm vào tình trạng nợ nần, mất trắng tài sản.
Vì đầu tư tiền ảo, vỡ nợ, vay tín dụng đen trong lúc quẫn bách.
Có thể làm những điều mất kiểm soát như bắt cóc trẻ em để đòi tiền chuộc.
Cùng với đó là giáo dục kỹ năng cho trẻ khi giao tiếp với người lạ và xử lý tình huống khi bị bắt cóc.
Cộng đồng cũng cần nâng cao nhận thức, trách nhiệm với những tình huống nghi ngờ bắt cóc trẻ em.
Chẳng hạn, trẻ em dưới 3 tuổi chưa thể tự hoạt động độc lập được.
Nếu bị ra khỏi nơi sinh sống, trẻ thường sẽ quấy khóc.
Chính vì vậy, khi gặp một người mang theo đứa trẻ mà tỏ ra sợ hãi, kêu khóc.
Thì chúng ta hoàn toàn có quyền hỏi để viết về mối quan hệ giữa người đó và trẻ như thế nào.
Hoặc nếu thấy biểu hiện tâm lý bất thường của người đi cùng trẻ như bồn trồn.
Láo liên, lo lắng thì chúng ta có thể giữ lại và trình báo cơ quan chức năng.
Đối với trẻ lớn hơn, nếu thấy các biểu hiện không tự nhiên, không hợp tác với người đi cùng.
Thì cần phải trao đổi trực tiếp với trẻ để trẻ có cơ hội cầu cứu hoặc có thể nói đó không phải là người thân của mình.
Tuy nhiên, luật sư Đặng Văn Cường cho rằng, qua những vụ bắt cóc trẻ em.
Bài học lớn nhất mà người dân cần nhận thức rõ đó là nguy cơ mất an toàn trong xã hội đang rất lớn.
Vì thế, các gia đình cần phải quan tâm hơn nữa trong việc chăm sóc, nuôi dưỡng, bảo vệ con em mình.
Cảnh giác với tình huống trẻ có thể bị người khác bắt đi, bắt cóc bất cứ lúc nào.
Trao đổi với phóng viên, thạc sĩ tâm lý Thái Đỉnh Lãm, giảng viên tham vấn tâm lý và đào tạo kỹ năng sống tại trường đại học FPT cho rằng.
Việc gia tăng các vụ bắt cóc gần đây ở những nơi công cộng cho thấy sự chủ quan, lơ là của người lớn.
Hay là những yếu tố khách quan khác làm cho chúng ta ít quan tâm đến sự an toàn của trẻ.
Đồng thời, những vụ việc đau lòng vừa qua cũng cho thấy chúng ta vẫn cứ giữ tâm lý chữa rồi mới phòng.
Điều này có nghĩa là có việc mới giật mình, các bậc phụ huynh và nhà trường mới tìm đến các tổ chức chuyên đề.
Các buổi tập huấn nhưng quên mất rằng phòng và rèn luyện giữa lúc đầu cho trẻ vẫn tốt hơn.
Đây là vấn đề khá cấp bách về việc gia đình các bậc cha mẹ cần phải quan tâm và chú trọng nhiều hơn.
Tới việc rèn tích kỷ luật và những giá trị sống cũng như kỹ năng sống, từ đó đưa ra biện pháp bảo vệ trẻ nhỏ nơi đông người.
Theo tiến sĩ Thái Đỉnh Lãm, hai kỹ năng quan trọng cần phải tập cho trẻ đó là.
Rèn rũa tính kỷ luật cho con, dạy cho trẻ biết chơi ở nơi nào là an toàn.
Nhận diện được người thân và chỉ đi và nghe theo lời ông bà, cha mẹ hoặc người thân dặn trước đó.
Có sự xác nhận của ba mẹ mới được làm.
Giáo dục kỹ năng phòng chống, dạy cho trẻ cách từ chối, ứng phó với hoàn cảnh khó khăn như học thuộc địa chỉ.
Hay số điện thoại của ba mẹ hoặc người thân phòng khi đi lạc cần có sự giúp đỡ hoặc khi có người lạ bắt chuyện.
Cho bánh kẹo hay kéo bé đi thì ngay lập tức la lớn để cầu cứu những người xung quanh.
Để tập và rèn luyện cho bé những kỹ năng trên trở thành một phản xạ quen thuộc thì cần phải có sự phối hợp của cả gia đình và nhà trường.
Cụ thể, giáo viên và phụ huynh cần phải có kế hoạch cụ thể rõ ràng để gian luyện cho các bạn nhỏ.
Các bậc phụ huynh không nên chủ quan mà phải tập cho trẻ tính cẩn thận ở mọi nơi mọi lúc khi không có ba mẹ bên cạnh.
Trang bị cho trẻ các vật dụng hay thiết bị điện thoại, đồng hồ thông minh, dạy con trẻ cách sử dụng, khi cấp thiết phải gọi cho ai.
Ngoài ra, có thể chuẩn bị các mẫu giấy nốt dán lên cặp để khi con gặp vấn đề có thể sử dụng ngay và được hỗ trợ từ người lớn.